Khoảng 13 giờ chiều nay ngày 8 tháng 6, trên đường DT 743, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa hai xe gắn máy làm hai người thương vong.
Thời điểm trên, anh Nguyễn Thanh Tuấn, 20 tuổi, quê An Giang, chạy xe máy biển số 67C 78998.
Lưu thông trên đường dt 743. Khi qua khu phố 1A phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 68N1 03259 do ông Nguyễn Văn Nhãn.
Sinh năm 1968, quê Kiên Giang điều khiển cùng chiều. Tai nạn đã khiến hai xe máy và người ngã xuống đường.
Trong đó Tuấn va vào giải phân cách tử vong tại chỗ, riêng ông Nhãn bị thương nặng được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Được biết Tuấn làm công nhân cho công ty gần đó, tranh thủ giờ nghỉ trưa chạy về phòng trọ thì xảy ra tai.